Mới đây, trong khuôn khổ Hội nghị xúc tiến đầu tư thương mại du lịch thành phố Hà Nội tại Trung Quốc.
Công ty cổ phần sữa Việt Nam Vinamilk đã ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác với hai doanh nghiệp hàng đầu.
Trong lĩnh vực nhập khẩu, phân phối sữa và nông sản tại Trung Quốc để đưa sản phẩm sữa chua Vinamilk vào thị trường tỷ dân này.
Vinamilk xuất khẩu các sản phẩm sữa chua chất lượng theo thỏa thuận giữa các bên.
Hai đối tác Trung nhập khẩu, xây dựng và phát triển hệ thống phân phối.
Đăng ký lưu hành sản phẩm để phân phối sản phẩm Vinamilk trên thị trường này.
Đồng thời, doanh nghiệp cũng sẽ phối hợp với Vinamilk cùng thực hiện các chương trình xúc tiến thương mại.
Theo thỏa thuận giữa các bên tại từng thời điểm.
Dù ở Trung Quốc nhưng chúng tôi không lạ lẫm gì với thương hiệu Vinamilk.
Công ty này đã xuất khẩu đi gần 60 nước rồi, đảm bảo chất lượng và các tiêu chuẩn quốc tế.
và với một thị trường rất đáng kinh tế
Lớn như Trung Quốc, nhu cầu tiêu thụ hàng hóa.
Mà nhất là các sản phẩm sữa nhiều như thế.
Tôi tin tưởng là các sản phẩm Vinamilk sẽ thành công ở đây.
Sữa chua là một trong những ngành hàng chủ lực của Vinamilk, đang chiếm trên 66% thị phần trong nước.
Các sản phẩm sữa chua của Vinamilk được sản xuất trên dây chuyền công nghệ khép kín.
Theo hệ thống quản lý chất lượng quốc tế ISO 9001:2015 và đạt tiêu chuẩn FSSC 22000. Thưa quý
Ngày 28 tháng 9 tại vùng 4 Hải quân tỉnh Khánh Hòa, Quân chủng Hải quân tổ chức lễ bế mạc hội thi.
Chủ trì buổi lễ có Trung tướng Chính ủy Nguyễn Văn Bổng.
Tại 5 khu vực Quảng Ninh, Đà Nẵng, Khánh Hòa, Bà Rịa Vũng Tàu và Phú Quốc với 92 tàu chiến đấu, tàu phục vụ.
Thuộc 13 đầu mối đơn vị mặt nước tham gia thi.
Hội thi, hội thao là đợt sát hạch, tổng kiểm tra các mặt công tác, khả năng huấn luyện.
Sẵn sàng chiến đấu của lực lượng tàu mặt nước trong toàn quân chủng hải quân.
Đây cũng là dịp để bồi dưỡng, trao đổi kinh nghiệm cho cán bộ, chiến sĩ của các đơn vị tàu mặt nước.
Nhằm nâng cao sức chiến đấu, khả năng chiến đấu, khả năng làm chủ trang bị kỹ thuật.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo của Tổ quốc trong tình hình mới.
Ban tổ chức cũng đã trao giải nhất, nhì, ba cho khối tàu chiến đấu và khối tàu phục vụ tham gia hội thi.
Ngày 28 tháng 9 tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam phối hợp với Công ty Cổ phần.
Vàng bạc đá quý Phú Nhuận PNG tổ chức diễn đàn xây dựng gia đình trẻ hạnh phúc chủ đề Chạm vào yêu thương.
Các báo cáo tại Diễn đàn xây dựng gia đình trẻ hạnh phúc cho thấy, năm 2000.

27 triệu hộ gia đình, trong đó số hộ tạm gọi là gia đình trẻ rơi vào khoảng hơn 16 triệu trường hợp, chiếm gần 60.
Một thống kê khác từ Tòa án Nhân dân tối cao chỉ ra rằng, năm 2022, cả nước có hơn 500.000 vụ ly hôn được thụ lý.
Trong đó có tới 70% số vụ ly hôn xảy ra tại các gia đình trẻ từ
chính vì vậy đặt ra số hộ tạm gọi là gia đình trẻ rơi vào khoảng hơn mười sáu triệu trường hợp chiếm gần sáu mươi
Sự cần thiết về trang bị kỹ năng xử lý khéo léo các tình huống bất đồng trong đời sống hàng ngày, giải quyết mâu thuẫn thường gặp trong người trẻ, nhất là các đôi vợ chồng trẻ.
Tại diễn đàn xây dựng gia đình trẻ hạnh phúc, các bạn trẻ gia đình trẻ đã được lắng nghe sự tư vấn từ các chuyên gia, nhà quản lý, những gia đình trẻ tiêu biểu có tầm ảnh hưởng.
Với sự chung tay của các chiến sĩ quân hàm xanh nơi biên giới, tương lai của những em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn như Trọng đã được thắp sáng, được nuôi dưỡng để sau này lớn lên trở thành những công dân có ích, tiếp tục xây dựng vùng phên dậu của Tổ quốc ngày càng phát triển vững mạnh.
Khi đào tạo. Sau khi tiếp thu góp ý từ cộng đồng, Bộ Xây dựng đã thống nhất bỏ tiêu chí về hộ khẩu thường trú khi mua nhà ở xã hội tại dự thảo luật nhà ở sửa đổi.
Theo ghi nhận của báo Kinh tế và Đô thị, nhiều ý kiến cho rằng nội dung này là phù hợp với điều kiện thực tế hiện nay.
Và tạo điều kiện thuận lợi cho người thu nhập thấp thêm cơ hội tiếp cận với nhà ở.
Tuy nhiên, hai tiêu chí còn lại gồm thu nhập và diện tích nhà ở vẫn cần phải được quy định trong luật.
Để tránh gây khó khăn cho công tác quản lý, không tạo kẽ hở cho những đối tượng trục lợi chính sách, đầu cơ.
Khiến người thu nhập thấp mất đi cơ hội sở hữu nhà ở.
Nằm trong loạt bài gỡ khó cho y tế vùng Tây Nguyên, báo Sài Gòn Giải phóng số ra ngày hôm nay đăng tải bài 1.
Yếu và thiếu đủ thứ.
Hiện nhiều cơ sở khám chữa bệnh ở các xã huyện vùng cao của các tỉnh khu vực Tây Nguyên đều đang trong tình trạng xuống cấp.
Trang thiết bị, thuốc men, nhân viên y tế thiếu trước hụt sau.
Vì vậy chưa đáp ứng nhu cầu điều trị của người dân địa phương.
Theo lãnh đạo một số đơn vị y tế vùng Tây Nguyên, vấn đề phải nhìn nhận là chế độ đãi ngộ với lực lượng y tế tại cơ sở.
Chưa thực sự khiến mọi người an tâm công tác.
Cùng với đó là áp lực công việc cao nên thời gian qua, tình trạng bỏ việc của lực lượng y bác sĩ, nhân viên y tế.
Ở các tỉnh vùng Tây Nguyên diễn ra khá phổ biến.
Tết Trung Thu hay còn gọi là Tết Hoa Đăng, Tết đoàn viên của người Việt diễn ra vào ngày rằm tháng 8 âm lịch.
Dịp trăng tròn và sáng nhất trong năm.
Theo bài viết trên báo Hà Nội Mới, cùng với thời gian hoạt động đón Tết Trung thu ở nước ta đã có nhiều thay đổi.
Để phù hợp với thực tế đời sống, song những giá trị cốt lõi phong tục truyền thống về cơ bản vẫn được bảo lưu gìn giữ.
Góp phần vào kết quả này phải kể đến nỗ lực của nhiều bảo tàng, di tích thông qua các chương trình sự kiện hấp dẫn.
Đây là hướng đi đúng cần được thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa nhằm tôn vinh truyền thống dân tộc, xây dựng.
Lan tỏa ý thức gìn giữ phát huy giá trị di sản của cha ông để lại cho thế hệ tương lai.
Những thông tin của tiêu mục điểm báo đã kết thúc chương trình Chào ngày mới của truyền hình Nhân dân.